Thưa quý vị, trong cuộc hội thảo trực tuyến toàn quốc về tổ chức hoạt động dạy học trực tiếp.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Bộ Y tế tổ chức vào sáng ngày hôm nay, cả hai bộ cùng thống nhất nên mở cửa trường học.
Đến ngày 15 tháng 1, có 43 trong số 63 tỉnh thành phố đã cho học sinh mầm non đi học trở lại.
Tỉnh thành phố cho học sinh tiểu học đến trường chiếm tỷ lệ 57.
Và 53 tỉnh thành phố cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Nhất là học sinh khối lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp chiếm tỷ lệ 69% học sinh cả nước.
Dự kiến đến ngày bảy tháng 2 có thêm 8 tỉnh thành phố cho học sinh đi học trực tiếp.
Theo Bộ Y tế, hiện nay đã có 80,3% dân số tiêm ít nhất một mũi vaccine, 70,35% dân số đã tiêm đủ liều.
Bộ Y tế đã chỉnh chính phủ xem xét tiếp tục tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi vào năm 2022.
Với độ phủ vaccine và miễn dịch cộng đồng như hiện nay.
Ngành giáo dục hoàn toàn có thể đưa trẻ từ 12 đến 17 tuổi trở lại trường học trực tiếp.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho rằng đây chính là lúc ngành giáo dục cần điều chỉnh.
Mở cửa trường học một cách an toàn như tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128.